Một vụ cháy lớn vừa xảy ra tại kho giấy thành phẩm thuộc công ty Giấy Lửa Việt, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Sau nhiều giờ nỗ lực chữa cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Phú Thọ phối hợp với các đơn vị liên quan đã khống chế được ngọn lửa và không để cháy lan sang các khu vực xung quanh.
Rất may là không có thiệt hại gì về người.
Vào chiều ngày 30 tháng 7, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ nhận được tin báo xảy ra cháy tại kho giấy thành phẩm của Công ty Cổ phần Giấy Lửa Việt, địa chỉ tại huyện Hạ Hòa.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo công an tỉnh Phú Thọ đã trực tiếp có mặt tại hiện trường để chỉ đạo công tác chữa cháy và khắc phục hậu quả do đám cháy gây ra.
Khu vực xảy ra cháy là nhà kho giấy thành phẩm có quy mô một tầng, kết cấu chính khung thép mái tôn.
Đến khoảng 3 giờ sáng ngày 31 tháng 7, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn, không còn ngọn lửa bùng phát. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra.